Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 35, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng kết kỳ họp thứ 7.
Cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 8 của Quốc hội.
Báo cáo tổng kết kỳ họp thứ 7, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết.
Quốc hội đã xem xét thông qua 7 luật, 10 nghị quyết, cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Phê chuẩn nhân sự, tiến hành giám sát chuyên đề, chất vấn và trả lời chất vấn.
Xem xét các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và nhiều báo cáo quan trọng khác.
Báo cáo về công tác chỉ đạo chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp này được cử tri và nhân dân quan tâm đánh giá cao, cho thấy các nhóm vấn đề.
Được lựa chọn là xác đáng, bám sát thực tiễn đời sống kinh tế xã hội.
Các phiên chất vấn và trả lời chất vấn diễn ra trong không khí dân chủ.
Sôi nổi, thu hút sự quan tâm của cử tri.
Liên quan đến việc chuẩn bị kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Cho biết, dự kiến Quốc hội sẽ khai mạc vào ngày 21 tháng 10 năm 2019 và bế mạc vào ngày 20 tháng 11.
Năm 2019, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật và cho ý kiến 8 dự án luật khác.